Vào đêm qua đã xảy ra một vụ cháy tại một cơ sở chuyên sản xuất tấm ván gỗ ở phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động hàng chục chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chuyên dụng nỗ lực khống chế ngọn lửa.
Do cơ sở này chứa nhiều vật liệu gỗ nên lửa bùng phát mạnh, bao trùm diện tích hơn 1.000 m hai.
Sau nhiều giờ căng mình dập lửa, đến rạng sáng ngày hôm nay, đám cháy đã cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy đã gây thiệt hại nặng nề về nhà xưởng, nguyên vật liệu sản xuất và máy móc, hiện chưa phát hiện thiệt hại về người.